Tại Đắk Lắk, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến dự và chỉ đạo tại hội nghị.
Kết quả phát triển cây mắc ca tại Việt Nam thời gian qua, định hướng và giải pháp phát triển trong thời gian tới.
Hội nghị có sự tham dự của đại diện các bộ ban ngành trung ương, 23 tỉnh trồng mắc ca và cộng đồng các doanh nghiệp.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh đến yêu cầu cần một chiến lược phát triển mới cho cây mắc ca.
Đó là những vấn đề về quy hoạch, giống, thị trường, vốn đầu tư.
Thủ tướng cho rằng rất hiếm có loại cây nào mà tăng trưởng đến 24% một năm.
Lại vừa giúp cho người dân vùng sâu vùng xa xóa đói giảm nghèo, góp phần làm giàu và bảo vệ môi trường.
An ninh quốc gia tốt như macca.
Đấy chính là tiền đề để chúng ta có trách nhiệm làm thế nào để những cây trồng có giá trị được quan tâm, đầu tư phát triển.
Muốn vậy, điều kiện cần đặt ra là phải hình thành chuỗi liên kết sản xuất mà doanh nghiệp nòng cốt.
Hiệp hội là chủ lực và người dân là quan trọng.
Về sản lượng năm 2020.
Các tỉnh dự kiến thu hoạch gần 6,6 nghìn tấn hạt tươi, tăng gần 24,5 lần so với năm 2015.
Giá bán sản phẩm dạng hạt sấy khoảng 200 triệu đồng một tấn như hiện nay sẽ mang lại giá trị khoảng 788 tỷ đồng.
Trong đó có khoảng 60% xuất khẩu sang các thị trường như là Nhật Bản, Trung Quốc, Hàn Quốc, Singapore, Mỹ và Pháp.